Tại kỳ họp phiên thứ 19 của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bình Phước khóa 11, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bình Phước đã xem xét kết quả kiểm tra.
Khi có dấu hiệu vi phạm đối với Đảng ủy bộ phận Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh và Đảng ủy viên Đảng ủy Sở Y tế.
Bí thư Đảng ủy bộ phận, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Bình Phước Nguyễn Văn Sáu.
Qua xem xét, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bình Phước nhận thấy Đảng ủy Bộ phận Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh đã buông lỏng lãnh đạo.
Quản lý, thiếu trách nhiệm, thiếu kiểm tra giám sát để một số cán bộ nhân viên trung tâm.
Vi phạm các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong việc mua vật tư y tế phòng chống dịch COVID-19.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bình Phước quyết định thi hành kỷ luật Đảng ủy Bộ phận Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Nhiệm kỳ 2020-2022 bằng hình thức khiển trách và ông Nguyễn Văn Sáu bằng hình thức.
Cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng. Chuyển sang một thông tin.
Công an huyện Cần Đước, tỉnh Long An cho biết đang tiếp tục xác minh điều tra vụ đánh bạc.
Dưới hình thức lắc tài xỉu thắng thua bằng tiền tại xã Long Cang, tạm giữ hơn 300 triệu đồng tiền mặt.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ một bộ lắc tài xỉu, 9 triệu 300 nghìn đồng.
29 điện thoại di động cùng 22 xe mô tô các loại, đồng thời tạm giữ 358 triệu 300 nghìn đồng tiền mặt.
Của các đối tượng và mời làm việc.
Bảy đối tượng có liên quan.
Còn tại Tiền Giang, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp với Công an thành phố Mỹ Tho.
Vừa phá tụ điểm cờ bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại một căn nhà đang xây dựng thuộc khu phố 11, phường 4, thành phố Mỹ Tho.
Lực lượng làm nhiệm vụ tiến hành làm việc với 35 đối tượng, thu giữ 4 con gà, 23 cặp cửa sắt.
19 cuộn băng keo đã qua sử dụng, một cân đồng hồ.
Ngoài ra, lực lượng phá án tạm giữ số tăng vật xung quanh khu vực tổ chức đánh bạc.
Và trên người các đối tượng gồm 31 điện thoại di động, gần 111 triệu đồng, 9 xe mô tô.
Tụ điểm đá gà do đối tượng Trần Văn Diệu, chú thành phố Mỹ Tho tổ chức.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài cho biết.
Đã bắt giữ được nhóm đối tượng có liên quan đến vụ án mạng xảy ra vào đêm.
Ngày 11 tháng 3 tại phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài.
Nạn nhân là Cao Khắc Tiên, 26 tuổi, trú tại khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình, bị đâm tử vong.
Cụ thể vào khoảng 18 h ngày 11 tháng 3, Sầm Quang Nhuận trú tại thành phố Đồng Xoài.
Cùng một số thanh niên khác tổ chức ăn nhậu tại khu vực trước nhà bà Nguyễn Thị Hơn.
Thấy nhóm thanh niên gây ồn ào, con gái bà Hơn đã ra nhắc nhở, liền bị Nhuận chửi bới đe dọa.
Bà Hơn đã gọi cho con trai là Cao Khắc Tiên về nhà giải quyết.
Khi về đến nhà, giữa Tiên và nhóm thanh niên đã xảy ra mâu thuẫn.
Tiên dùng mũ bảo hiểm đánh vào đầu một thanh niên trong nhóm, liền bị Nhuận dùng dao gọt trái cây đâm sau lưng.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong tại bệnh viện.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường và tổ chức điều tra truy xét các đối tượng có liên quan.
Đến sáng ngày 12 tháng 3 đã bắt giữ được Nhuận và nhóm thanh niên cùng nhậu với Nhuận trong đêm xảy ra vụ án.
Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Duy Đăng.
Trú tại huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của đối tượng là đăng tải lên mạng xã hội các thông tin, hình ảnh về các mặt hàng gia dụng.
Rồi giao bán với giá xỉ.
Khi có người liên hệ mua hàng thì Đăng yêu cầu người mua chuyển khoản tiền đặt cọc hoặc thanh toán trước.
Sau khi bị hại gửi tiền, đối tượng đã chiếm đoạt và tiêu xài, đồng thời chặn liên lạc với bị hại.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng thời gian từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 3 năm hai nghìn.
Đăng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng trăm bị hại trên cả nước với số tiền hơn 500 triệu đồng.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được mở rộng.
Cơ quan công an thông báo ai là nạn nhân của Nguyễn Duy Đăng thì nhanh chóng liên hệ với công an huyện Nghi Lộc.
Tỉnh Nghệ An để phối hợp điều tra.
Phòng Cảnh sát môi trường phối hợp với Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Bắc Cạn.
Đội quản lý thị trường số 3 của quản lý thị trường tỉnh cho biết vừa phát hiện và bắt giữ hai xe ô tô.
Thu giữ nhiều loại hàng hóa là mỹ phẩm, thực phẩm, thuốc tân dược không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tại km 150 400 thuộc địa phận phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Cạn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra xe ô tô do ông Nguyễn Văn Bình điều khiển.
Qua kiểm tra đã phát hiện trên xe có chở 144 tuyếp mỹ phẩm, 200 hộp Medica Antiv và 16 hộp nước yến xào.
Hai thùng bánh chữ nước ngoài, 5 kg xúc xích, 50 hộp thuốc tân dược anaferon.
Tiếp đó cũng tại địa phận phường Xuất Hóa, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra xe ô tô do ông Vũ Đình Tiến điều khiển.
Thì phát hiện một bao tải dứa bên trong có chứa 123 kg móng giò.
Tại thời điểm kiểm tra, hai lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ toàn bộ số hàng nêu trên để tiếp tục xác minh làm rõ.
Còn tại Bến Tre, phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với chốt giao thông cầu Rạch Miễu thuộc phòng Cảnh sát Giao thông.
Vừa bắt quả tăng Trần Văn Minh và Trịnh Thị Ngọc Ân cùng chú tại tỉnh Long An về hành vi vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
Khi Minh điều khiển xe ô tô chở theo Ân từ Long An về Bến Tre đến trạm thu phí cầu Rạch Miễu.
Thì lực lượng chức năng đã ra tín hiệu cho dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra đã phát hiện hai đối tượng đang vận chuyển 2.980 bao thuốc lá nhập lậu nhãn hiệu Scott và Hero để trong cốp sau xe.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đây là số thuốc lá lậu được đem về bán.
Trên thành phố Bến Tre để kiếm lời. Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An vừa phối hợp với.
đối tượng khai nhận đây là số thuốc lá lậu được đem về bán
bước đầu các đối tượng khai nhận đây là số thuốc lá lậu được đem về bán
Bị đâm tử vong tại chỗ. Sau khi xảy ra vụ việc.
Các đối tượng có liên quan bỏ trốn. Bằng các biện pháp nghiệp vụ tuyên truyền.

tại linh đàm tp hà nội
vào ngày tám tháng một trước đó
các đối tượng này đều không cùng địa bàn cư trú
nhưng lại kết nối với nhau
qua những hội nhóm trên mạng xã hội
đây là minh chứng cụ thể nhất cho sự nguy hiểm
Và Nguyễn Văn Phúc, chú tại Hải Dương. Từ ngày 17 tháng 2 đến khi bị bắt, các đối tượng gây ra 5 vụ với 14 xe bị lấy cắp ở địa bàn hai huyện Cẩm Giàng và Gia Lộc. Riêng trong ngày
4 tháng 3, các đối tượng mang theo xà cầy và vam phá khóa, lấy trộm cùng một lúc 6 xe máy tại một khu.
Công nhân. Các đối tượng đều có tiền án về tội trộm cắp tài sản, cướp giật tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy. Liên tiếp các vụ cướp có tính chất manh động đã xảy ra tại thành phố Hà Nội trong những ngày gần đây. Trong những vụ án này.
Điều đặc biệt là hầu hết thủ phạm gây án đều quen biết nhau qua các nhóm rủ nhau làm liều trên Facebook. Từ đây, chúng tập hợp lại để cùng nhau thực hiện hành vi phạm tội.

có sự bàn bạc chuẩn bị kỹ nưỡng từ ban đầu
Một lượng rất lớn người tham gia, lên tới hàng ngàn người. Bản thân tôi không đồng ý với những hội nhóm như vậy. Và khi vào đấy thì.
Nó rất là tạo ra những cái mất trật tự an toàn xã hội và tệ nạn kích động nhau. Có thể khi bản thân mình chưa có một cái ý định nào về cái việc phạm pháp cả, nhưng mà khi vào những hội nhóm như thế mình sẽ bị rủ rê. Mình.
Sẽ bị cộng với cả cái hoàn cảnh của mình thì cái thúc đẩy cái việc mà hành vi phạm tội của mình nó cao hơn. Tại mạng xã hội thì rất chỉ cần một cái sự việc nhỏ thôi mà khi có hiệu ứng đám đông trên mạng xã hội thì nó sẽ thành một sự việc rất lớn. Và cụ thể thì những lời rủ rê trên hội.
đây là một tình trạng rất đáng báo động
nếu như chúng ta không có thể

và việc xử lý đối tượng này
không đủ sức gian đe
thì có thể sẽ là những cơ sở
Đã chuẩn bị công cụ phương tiện để hoạt động phạm tội một cách chu đáo. Đây là một cái tình trạng rất đáng báo động. Nếu như chúng ta không có sự phát hiện một cách kịp thời và cái việc xử lý đối tượng này không đủ sức răn đe thì có thể sẽ là những cái cơ sở để cho tiếp tục các cái hội nhóm khác được thành lập.
Thậm chí là các đối tượng đã tham gia vào trong các hội nhóm.
Sẽ thực hiện một cách bài bản hơn.
Và thực hiện một cách liều lĩnh hơn nữa.
Và chính vì vậy.
Mà có thể thấy rằng cái nguy cơ ở đây.
Nếu như chúng ta không có sự tuyên truyền phổ biến một cách rộng rãi.
Cũng như là sự quản lý một cách chặt chẽ hơn nữa.
Đối với các hội nhóm được thành lập.
Trên mạng xã hội.
Trong thời gian tới.
Thì rất có thể sẽ là cái nơi tiềm tàng.
Cho các cái đối tượng.
Để mà thực hiện.
Để mà tìm kiếm, mở rộng thêm các cái đồng phạm.
Trong thời gian tới khi mà thực hiện các.
Hành vi phạm tội khác nhau.
Theo luật hiện hành.
Những hành vi lợi dụng không gian mạng.
Để rủ dê, cổ súy, kích động bạo lực như thế này.
Có thể bị xử phạt từ 10 đến 20 triệu đồng.
Nghiêm trọng hơn.
Nếu nội dung kích động lôi kéo này được thực hiện.
Người đăng tải các nội dung kích động.
Còn bị quy trách nhiệm là đồng phạm trong vụ việc.
Thời gian tới.
Lực lượng chức năng sẽ tăng cường công tác kiểm soát hoạt động.
Của các hội nhóm kiểu này trên mạng xã hội.
Kịp thời ngăn ngừa các hành vi vi phạm pháp luật.
Bên cạnh đó.
Người dân cũng cần cẩn trọng trước mỗi nội dung đăng tải.
Hoặc tiếp nhận trên internet.
Đừng vì một phút bốc đồng.
Mà tự đẩy mình vào vòng lao lý.